Chỉ còn ít ngày nữa là tới Tết Trung Thu, thời điểm tiêu thụ lượng bánh Trung Thu nhiều nhất trong năm.
Chính vì thế, để bảo đảm an toàn thực phẩm cho người tiêu dùng, cùng với nhiều địa phương.
Lực lượng chức năng thành phố Đà Nẵng đã thành lập 3 tổ kiểm tra, giám sát chất lượng bánh trung thu.
Kiểm tra hồ sơ sản phẩm, điều kiện bảo quản an toàn thực phẩm đối với các cơ sở sản xuất bánh.
Trong hơn một tuần qua, các tổ đã tiến hành kiểm tra giám sát mặt hàng bánh trung thu tại cửa hàng sản xuất kinh doanh.
Các chợ với nội dung kiểm tra tập trung vào các thủ tục hành chính như giấy đăng ký kinh doanh.
Bố trí khu vực kinh doanh sản phẩm, nhãn sản phẩm, hạn sử dụng, hồ sơ công bố sản phẩm.
Nguồn gốc xuất xứ, điều kiện bảo quản đối với các cơ sở kinh doanh hoặc chế biến.
Vận chuyển đối với các cơ sở sản xuất bánh.
Tại mỗi điểm kiểm tra, đoàn công tác đã lấy mẫu ngẫu nhiên một vài sản phẩm của cửa hàng.
Để dán nhãn xét nghiệm, bởi hiện nay các cơ sở được chủ động hoàn toàn trong việc công bố chất lượng.
Do vậy, nếu phát hiện vi phạm sẽ phạt nặng từ 30 đến 40 triệu đồng đối với một chỉ tiêu trong một sản phẩm. Nguyên liệu đầu vào thì bên em là không phải là.

tại mỗi điểm kiểm tra đoàn công tác đã lấy mẫu ngẫu nhiên một vài sản phẩm của cửa hàng

Với các sản phẩm bánh trung thu còn lại về hạn sử dụng, việc bảo quản.
Nhằm bảo đảm an toàn thực phẩm bánh trung thu, góp phần bảo vệ sức khỏe người tiêu dùng.